Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Quốc Nhật, sinh năm 1990.
Trú tại xã Kỳ Thư, huyện Kỳ Anh về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 27 tháng 5, tổ cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Kỳ Anh tiến hành tuần tra kiểm soát bảo đảm giao thông trên đoạn đường thuộc phường Hương Chí, thị xã Kỳ Anh.
Phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm tại ngõ 136 đường Lê Đại Hành, phường Hương Trí.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng các đối tượng không chấp hành mà còn có lời nói đe dọa dùng dao tấn công hai đồng chí cảnh sát giao thông.
Qua điều tra, xác định các đối tượng gồm Trần Đình Vũ, Nguyễn Quốc Nhật đều trú tại xã Kỳ Thư, huyện Kỳ Anh.
Trong đó Nhật là đối tượng từng nghiện ma túy, từng có 4 tiền án tiền sự, trực tiếp có lời nói đe dọa, hành vi dùng dao tấn công lực lượng công an.
Ngày 31 tháng 5, Công an thị xã Kỳ Anh khởi tố vụ án chống người thi hành công vụ.
Đến ngày 5 tháng 7 đã bắt giữ được đối tượng Nhật và đang tiếp tục điều tra làm rõ.